Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường thảo luận đề án định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ thay mặt bộ chính phủ thay mặt
đồng chí phạm minh chính ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ thay mặt bộ chính phủ thay mặt
Sẽ có phần trình diễn nghệ thuật của rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng, trong đó có các nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ. Liên hoan lần này cũng được tổ chức tại Cần Thơ thì tôi cũng rất tôn vinh cái phần âm nhạc đàn ca tài tử, và bên trong thì tôi cũng bật mí là một cái phần solo của đàn kìm được đan xen với band Ngũ Cung, là một cái band nhạc rock rất là trẻ, và đấy cũng là một cái sự sáng tạo trong nghệ thuật, phát triển, giao thoa cái dân gian, cái âm nhạc dân gian cùng với cả cái phần hiện đại của tuổi trẻ. Tại buổi tập luyện, Thiếu tướng, Tiến sĩ Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức đã trực tiếp góp ý thêm một số chi tiết cần điều chỉnh để chương trình hoàn thiện nhất. Đây được coi là các bước chuẩn bị, chỉnh sửa lần cuối cùng trước ngày toàn bộ ekip di chuyển vào Cần Thơ. Đồng chí trưởng ban tổ chức biểu dương, ghi nhận tinh thần của các nghệ sĩ Nhà hát Tuổi Trẻ cùng cố gắng biểu diễn, thực hiện chương trình đạt kết quả tốt nhất nhằm đóng góp vào thành công chung của liên hoan. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty, đơn.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 7 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan và ba bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản do có hành vi gian dối trong việc phát hành mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân trong thời gian năm 2018-2019, gồm.
Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Trương Huệ Vân, sinh năm 1988, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor.
Nguyễn Phương Hồng, sinh năm 1984, trợ lý công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát. 4.
Hồ Bửu Phương, sinh năm 1972, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt, nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ.
Công an đã thi hành các thủ tục tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án và triệt để thu hồi tài sản.
Do lo ngại việc bà Trương Mỹ Lan bị bắt có liên quan đến ngân hàng SCB, từ đêm qua cho đến trưa nay, nhiều người dân đã đến các chi nhánh của ngân hàng này rút tiền.
Để rộng đường dư luận, ngay trong chiều ngày hôm nay, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi họp báo thông tin về tình hình hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Theo đại diện ngân hàng SCB, nhà băng này đã rà soát và khẳng định công ty An Đông không phải cổ đông của SCB.
Bà Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ quản lý và điều hành tại SCB. Do đó, việc này không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh bình thường của SCB.
Scb cam kết có đầy đủ giải pháp nguồn lực để đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền.
Cũng như quyền lợi ích của đối tác và khách hàng của SCB theo quy định.
Chúng tôi đã tăng cường cái lượng tồn quỹ tiền mặt tại tất cả các cái điểm giao dịch để đáp ứng cái nhu cầu thanh toán và rút tiền chính đáng của người dân.
Thứ hai là chúng tôi cũng tăng cường cái tiền gửi tại ngân hàng nhà nước để mà đảm bảo các cái nhu cầu thanh toán liên ngân hàng, thanh toán từ ngân hàng SCB qua các ngân hàng khác và ngược lại.
Xin khẳng định là chúng tôi đã kiểm.
Soát tình hình và khẳng định thanh khoản của ngân hàng đang được giữ ổn định.
Ngân hàng đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền đúng theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới việc cuối ngày 7 tháng 10, nhiều chi nhánh phòng giao dịch của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB đông người tới.
Một số khách đến rút tiền, số khác đến thăm dò thông tin do tâm lý lo ngại về sự an toàn của khoản tiền gửi của mình.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết, hoạt động tiền gửi của người dân là hoạt động bình thường.
Và tiền gửi là tài sản của người dân được đảm bảo đầy đủ.
Do đó, người dân không nên hoang mang gì đến việc rút tiền gửi trước hạn, ảnh hưởng đến quyền và tài sản của mình.
Tất cả quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân sẽ được đảm bảo.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định sẽ có những biện pháp nhằm tiếp tục đảm bảo hoạt định liên tục và ổn định cho SCB.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước đã.
Và sẽ tiếp tục có những biện pháp cụ thể, quyết liệt để đảm bảo an toàn hoạt động chung cũng như của ngân hàng SCB.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện ngân hàng SCB vẫn đang hoạt động bình thường và ổn định.
Ngân hàng SCB cũng khẳng định có những giải pháp để đảm bảo hoạt động liên tục.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước và SCB cam kết quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân luôn được đảm bảo.
Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ nghi phạm.
Phạm Văn Vượng, chú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra từ cuối tháng 8, cho rằng một người đàn ông trú tại xã Đoan Bái, huyện Hiệp Hòa.
Tung tin đồn làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân của mình nên Phạm Văn Vượng đã liên tục uy hiếp.
Yêu cầu người này phải đưa 200 triệu đồng để bỏ qua.
Ngày mười tháng 9, khi nạn nhân đến nhà Vượng xin thêm thời gian thu xếp tiền.
Thì đối tượng ép phải viết giấy vay nợ 200 triệu đồng.
Đến ngày bốn tháng 10, khi Vượng vừa nhận 200 triệu đồng thì bị công an huyện Hiệp Hòa bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, công an đã thu giữ được hai gói ni lông có chứa chất rắn màu đen.
Và một bao thuốc lá bên trong có một gói ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.